Tỉnh Trà Vinh vừa tổ chức lễ phát động hưởng ứng tuần lễ quốc gia nước sạch vệ sinh môi trường năm 2015.
Với chủ đề Cấp nước an toàn vì sức khỏe của cộng đồng.
Tuần lễ quốc gia nước sạch vệ sinh môi trường là hoạt động đã đi vào cuộc sống hàng ngày của người dân.
Góp phần nâng cao nhận thức trong việc sử dụng nước sạch và bảo vệ môi trường.
Đến cuối năm 2018, toàn tỉnh Trà Vinh có 91,5% người dân được sử dụng nước sạch theo tiêu chuẩn của Bộ Y tế.
Tại buổi lễ, lãnh đạo các cơ quan chuyên môn của tỉnh Trà Vinh kêu gọi mọi người chung tay bảo vệ môi trường.
Sử dụng tiết kiệm và hiệu quả nguồn nước trong toàn tỉnh.